Tại tòa, các bị cáo đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Sau khi xem xét các tình tiết, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Quốc Khánh và Cù Minh Tuấn mức án tử hình.
Hạ Bá Hùa mức án chung thân và Nguyễn Thị Luật 20 năm tù.